Những mâm cơm đơn sơ chỉ có một món.
Nhưng không còn sót lại chút cơm nào.
Chẳng đâu xa, ngay tại giải đất hình chữ S này, những nghịch cảnh vẫn tồn tại trên chính bàn ăn.
Có những người sẵn sàng bỏ đi phần ăn chỉ vì không hợp khẩu vị, thì cũng có những người đang phải chạy ăn từng bữa.
Ngay tại thủ đô Hà Nội, nơi chẳng thiếu gì những hàng ăn sang trọng, những thực phẩm phong phú.
Nhưng bữa cơm tại khu ven sông Hồng này vẫn rất đơn sơ.
Ông Đại quê ở Thanh Hóa nhưng đã trải qua 30 năm làm nghề đánh cá ở ven sông này.
Cũng vì thế mà cá gần như là món ăn quanh năm suốt tháng dù muốn hay không.
Bữa cơm thì anh em thì sáng thì anh em đi chợ thì mua được rau tươi ăn.
Nhưng buổi chiều anh em bận làm cá thì cho nên không có người đi chợ, cho nên không mua được rau tươi.
Chợ thì cũng cách đây vài cây số cái đấy.
Món chính của anh em thì thường thường là cứ buổi sáng thì có rau, nhưng buổi chiều thì chỉ có cá không thôi.
Thì bây giờ anh em làm cá thì coi như vậy là cứ buổi chiều là cứ cá thôi.
Ăn cá thì đôi khi cũng không, bọn anh cũng không thích lắm lúc ăn cá.
Thì bây giờ nói thật với em là anh làm nghề cá là anh phải ăn cá rồi.
Trong gian nhà cấp 4 ọp ẹp, mọi người quây quần bên mâm cơm chỉ độc nhất một món cá.
Nhưng tất cả mọi người đều ăn ngon lành.
Trong khi nhiều người ngoài kia có đủ lý do cho việc bỏ đi đĩa thức ăn.
Thì có những người lại không có nhiều sự lựa chọn cho bữa ăn hàng ngày của mình.
Nị năn hăn. Đấy là.
Câu chuyện ở Hà Nội, tình trạng thiếu ăn còn dẫn đến suy dinh dưỡng ở khu vực Tây Nguyên.
Chị Hờ Son Lao ở xã Even, huyện Buôn Đôn, Đắk Lắk đang chuẩn bị bữa cơm cho 5 miệng ăn.
sao paths out giàu thanh
Trắng và rau chấm mắm nhưng không đứa nào bỏ phí một hạt cơm. Có miếng nào thì ăn miếng nấy, không có.